Sáng nay 26 tháng 2, Tổng cục Thuế đã tổ chức hội nghị trực tuyến với 63 tỉnh thành.
Đánh dấu quá trình sau 2 năm đổi mới và sắp xếp bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tới dự và phát biểu hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Ngành thuế không chỉ hoàn thành về số lượng mà còn vượt trước 10 tháng.
So với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ và Bộ Tài chính đã đề ra.
Tính đến hết tháng 2 năm 2020, toàn hệ thống thuế đã hoàn thành việc hợp nhất.
Các tri cục thuế, số lượng tri cục thuế sau khi hợp nhất là 415 tri cục.
Trước đó là 711 chi cục thuế, đạt 102% kế hoạch và vượt thời gian trước 10 tháng.
Theo quyết định số 41 của Thủ tướng Chính phủ và quyết định số 520 của Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm và rất khó khăn.
Tổng cục Thuế đã thực hiện quyết liệt ngay sau khi Bộ Tài chính phê duyệt kế hoạch.
Ban lãnh đạo Tổng cục Thuế đã chỉ đạo các cục thuế làm tốt công tác chuẩn bị trước.
Trong và sau khi hợp nhất, từ công tác đảng, đoàn thể đến việc tuyên truyền giáo dục tư tưởng.
Sắp xếp tổ chức bộ máy nhân sự, do đó việc hợp nhất các chi cục thuế vẫn bảo đảm hoạt động.
Thu ngân sách, không gây xáo trộn cũng như ảnh hưởng đến tình hình hoạt động của cơ quan thuế.